Hơn 520 nhà cung cấp nhựa và cao su hàng đầu đến từ 14 quốc gia trên thế giới.
Có cơ hội trưng bày các giải pháp sản xuất tốt nhất cho các doanh nghiệp ngành nhựa và cao su trong nước.
Tại triển lãm quốc tế ngành công nghiệp nhựa và cao su lần thứ 18.
Diễn ra từ ngày bốn đến ngày bảy tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại triển lãm, rất nhiều loại máy móc, công nghệ mới, các giải pháp sản xuất tiên tiến.
Cho ngành nhựa và cao su trong nước như các loại máy đúc nhựa với tính linh hoạt cao.
và tiết kiệm năng lượng, máy tái chế nhựa chất lượng cao, máy ép nhựa.
Các nguyên liệu phục vụ cho ngành nhựa và cao su đã được giới thiệu đến khách tham quan.
Và các đối tác tiềm năng.
Theo dự báo, trong tương lai, ngành nhựa vẫn còn nhiều dư địa để phát triển.
Bởi lượng tiêu thụ nhựa bình quân đầu người Việt Nam vẫn ở mức thấp, khoảng 41 kg trên một người mỗi năm.
Do đó, các giải pháp đa dạng đến từ hơn 520 doanh nghiệp có thể đáp ứng hầu hết các yêu cầu.
Của các nhà sản xuất trong nước, là cơ hội giao thương và trao đổi công nghệ lý tưởng cho các doanh nghiệp nhựa.